Áp dụng khoa học kỹ thuật và sản xuất, xây dựng mô hình sản xuất sạch, nâng cao giá trị cây trồng.
Đang là một hướng đi được nhiều hợp tác xã nông nghiệp trên cả nước thúc đẩy và góp phần xóa đói giảm nghèo tại địa phương.
Tuy nhiên điều đó thì đòi hỏi phát huy lợi thế địa phương cùng với tinh thần ham học hỏi, dám nghĩ, dám làm.
Và câu chuyện về một giám đốc hợp tác xã trẻ tại tỉnh Tuyên Quang sau đây là một minh chứng.
Anh Nguyễn Mạnh Thắng là người đầu tiên của xã thành công trong việc sản xuất chè an toàn theo tiêu chuẩn VietGAP.
Và đang thực hiện chuyển đổi sản xuất chè theo quy trình hữu cơ.
Từ khi chuyển đổi phương pháp canh tác truyền thống sang sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP.
Giá trị cây chè đã được nâng lên từ 2 đến 3 lần, giúp nhiều thành viên trong tổ hợp tác thoát nghèo.
Ngoài ra, sản xuất theo quy trình VietGAP cũng góp phần bảo vệ sức khỏe người lao động.
Cái thứ nhất là cái sản phẩm hữu cơ so với cái sản phẩm thông thường thì cái độ an toàn nó cao.
Không sử dụng các cái thuốc trừ sâu hóa chất, không sử dụng các phân bón hóa học.
Cái thứ hai nữa là cái chất lượng sản phẩm nó cũng được ngon hơn so với cái chè sản xuất thông thường.
Hiện nay hợp tác xã có 20 hectare chè, trong đó có 5,5 hectare chè sản xuất theo quy trình VietGAP.
Ba hectare chè sản xuất theo quy trình hữu cơ, doanh thu đạt trên 3 tỷ đồng mỗi năm.
Tạo việc làm ổn định cho 20 lao động địa phương với mức thu nhập từ 4 đến 5 triệu đồng một người một tháng. Khi mà thành lập cái cơ sở lên thì đồng chí đi tìm tòi học hỏi từ các tỉnh và mới đem lại để đúc kết lại cái sản phẩm của mình. Đến tại nay thì đồng chí đã đạt được.
Những cái kết quả nhất định. Đồng chí cũng đã góp phần vào giải quyết công ăn làm một số về nhân công lao động trên địa bàn.
Qua thống kê, sản xuất theo quy trình VietGAP có giá trị và thu nhập cao hơn so với thông thường từ 15 đến 20%.
Các sản phẩm chè chế biến hữu cơ ngày càng có uy tín và đa dạng về mẫu mã chủng loại.
Hiện nay một số doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh đã quan tâm nghiên cứu, tìm hiểu thị trường.
Để sản xuất ra nhiều loại sản phẩm chè chất lượng, đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của người tiêu dùng.